Ngày 19 tháng 10, Hội Chữ thập đỏ tỉnh Thừa Thiên Huế và bà Mary Helen Roth, nhà tài trợ người Australia, trực tiếp đến thăm và trao quà cứu trợ cho người dân vùng lũ lụt có hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của đợt áp thấp nhiệt đới vừa qua trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hội Chữ thập đỏ tỉnh và nhà tài trợ đã trực tiếp đến thăm hỏi và tặng 50 suất quà trị giá 120 triệu đồng cho người dân đang gặp nhiều khó khăn ở các huyện Phong Điền, Quảng Điền, Nam Đông và thị xã Hương Thủy.
Mỗi suất quà trị giá 2.400.000 đồng, bao gồm tiền mặt và phiếu mua thức ăn chăn nuôi.
Cùng ngày, đoàn cán bộ lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã đến thăm hỏi và trao số tiền 1,5 tỷ đồng hỗ trợ nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế khắc phục hậu quả do ảnh hưởng đợt áp thấp nhiệt đới và mưa lớn vừa qua.
Đoàn cũng đã trực tiếp đến thăm và tặng quà, mỗi suất quà trị giá 1 triệu đồng cho các gia đình bị thiệt hại.